Tại Hà Nội, khối thi đua các bộ ngành tổng hợp vừa tổ chức cuộc thi.
Tìm hiểu 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tham dự cuộc thi có 10 đội thuộc khối thi đua các bộ, ngành tổng hợp.
Gồm Văn phòng Chủ tịch nước, Văn phòng Quốc hội, Văn phòng Chính phủ.
Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Nội vụ, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Ủy ban Dân tộc, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam và Ngân hàng Phát triển Việt Nam. Với nhận thức sâu sắc về di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, khối thi đua các bộ ngành tổng hợp tổ chức cuộc thi nhằm góp phần giáo dục, nâng cao nhận thức của cán bộ đảng viên, đặc biệt là thế hệ trẻ trong việc học tập và làm.